Chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình thời sự của truyền hình nhân dân. Bản tin sáng nay Chủ nhật ngày 9 tháng 9 có những nội dung chính sau đây. Bắt đầu các hoạt động kỷ niệm

Xung đột tại Yemen. Virus MERS-CoV xuất hiện trở lại Hàn Quốc. Thưa quý vị và các bạn, nhân kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Nhật Bản, Đài Truyền hình Việt Nam và Đại sứ Suji Ryotaro chủ trì phối hợp với Bộ Ngoại giao, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tổ chức chương trình giao lưu nghệ.
Nhạc hội Việt Nhật. Chương trình sẽ diễn ra vào tối mùng 9 tháng 9 tại Cung Văn hóa Hữu nghị Hà Nội. Nhạc hội Việt Nhật với ý nghĩa thông qua nét họa âm nhạc, tôn vinh những nét đẹp văn hóa của hai dân tộc.
Đêm nhạc quy tụ những giọng ca hàng đầu, những nghệ sĩ nổi tiếng của Việt Nam, Mỹ Linh, Đông Nhi, Trọng Hiếu.
Và sự góp mặt biểu diễn của những nghệ sĩ nổi tiếng đến từ Nhật Bản, nghệ sĩ Piko Taro, nghệ sĩ Godai Natsuko.
Ông Esile Atsushi, nhóm Win và đặc biệt có phần biểu diễn của đại sứ Sugi Ryotaro, đại sứ đặc biệt Nhật Bản Việt Nam, Việt Nam Nhật Bản.
Các ca khúc trong chương trình gồm các tác phẩm được viết riêng cho nhạc hội, các ca khúc nổi tiếng của hai đất nước.
Những tác phẩm có sự ảnh hưởng và lan tỏa của Việt Nam tại Nhật Bản hay có sự ảnh hưởng từ văn hóa, âm nhạc của Nhật Bản đến Việt Nam.
Ngày 8 tháng 9 tại sân vận động thành phố Yên Bái, tỉnh đoàn Yên Bái tổ chức Ngày hội Tuổi trẻ Yên Bái nhớ lời Bác dạy.
Đây là hoạt động ý nghĩa thiết thực chào mừng kỷ niệm 60 năm ngày Bác Hồ thăm Yên Bái, ngày.
25 tháng 9 năm 1958. Ngày hội đã thu hút trên 5.000 đoàn viên thanh niên tham gia.
Hoạt động ý nghĩa và được mong chờ nhất ngày hội là màn đồng diễn thể dục nhịp điệu với chủ đề Hoa thơm dâng Bác.
Xếp hình theo chủ đề với sự tham gia của 1.000 đoàn viên thanh niên đến từ các trường trên địa bàn thành phố Yên Bái.
Ngày hội Tuổi trẻ Yên Bái nhớ lời Bác là dịp để các cấp bộ đoàn toàn tỉnh ôn lại lịch sử truyền thống.
Mãi ghi nhớ lời dạy của Bác, qua đó tạo sân chơi vui tươi lành mạnh.
Giáo dục đoàn viên thanh thiếu nhi về lòng tự hào và biết ơn sâu sắc trước công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Tạo động lực đẩy mạnh các phong trào thi đua yêu nước, quyết tâm thực hiện có hiệu quả việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Olympic tin học quốc tế năm 2018 đã khép lại một mùa Olympic khu vực và quốc tế thành công cho các đội tuyển quốc gia Việt Nam.
Khi cả bốn thí sinh dự thi đều đã giành được huy chương.
Ghi nhận tại lễ đón đoàn của Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa diễn ra.
Chiều ngày hôm qua, mùng 8 tháng 9.
Đức Thắng là thành viên duy nhất của Việt Nam giành được tấm huy chương vàng trong kỳ thi Olympic tin học quốc tế năm 2018.
Ba thành viên còn lại đã đạt một huy chương bạc, hai huy chương đồng.
Với thành tích này, đoàn Việt Nam xếp thứ 12 thế giới và thứ hai khu vực Đông Nam Á.
Không chỉ mang vinh quang về cho Việt Nam, đây còn là cơ hội để học sinh thử sức mình so với bạn bè trên thế giới.
Như vậy là một mùa Olympic khu vực và quốc tế năm 2018.
Đã khép lại đầy thành công với các đội tuyển quốc gia Việt Nam.
Tất cả 38 trên 38 thí sinh dự thi đều đạt huy chương.
Ba huy chương vàng, 14 huy chương bạc, 11 huy chương đồng.
Kết quả này tiếp tục khẳng định vị thế của học sinh phổ thông Việt Nam trên đấu trường trí tuệ quốc tế.
Sau 2 năm thực hiện thí điểm đề án tổ chức không gian đi bộ khu vực Hồ Hoàn Kiếm và phụ cận đã đạt được nhiều kết quả đáng ghi nhận.
Vì vậy, thành phố Hà Nội đang nghiên cứu phương án đưa không gian đi bộ.
Khu vực Hồ Hoàn Kiếm và phụ cận vào hoạt động chính thức.
Theo thống kê, lượng du khách trong và ngoài nước đến tham quan và tham gia tại phố đi bộ rất đông.
Trung bình ban ngày có khoảng 3.000 người đến 5.000 người, buổi tối khoảng 1,5 đến 2 vạn người.
Lượng khách du lịch lưu trú đến quận Hoàn Kiếm và thành phố tăng nhanh.
Số lượng cửa hàng kinh doanh chuyển sang phục vụ cho dịch vụ du lịch cũng tăng thêm 594 cơ sở.
Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm cũng đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho phép triển khai mở rộng tuyến phố đi bộ.
Tại phố Đinh Liệt nhằm nâng cao hiệu quả hoạt động của không gian đi bộ, phù hợp với phát triển không gian đô thị.
Đồng thời sớm phê duyệt ban hành quy chế quản lý hoạt động không gian đi bộ khu vực Hồ Hoàn Kiếm và phụ cận.
Giao các sở ngành thành phố sớm phối hợp với Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm để triển khai dự án.
Châm nước rút đến đâu xử lý đến đó, ngành y tế Thanh Hóa đang nỗ lực khắc phục hậu quả, xử lý môi trường sau mưa lũ, ngăn chặn nguy cơ dịch bệnh bùng phát. Trong hai ngày mùng 7 và mùng 8 tháng 9, Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Thanh Hóa đã thành lập đoàn kiểm tra, giám sát, hỗ trợ khắc phục và xử lý môi trường sau mưa lũ.
Và hướng dẫn người dân trong vùng ngập lụt xử lý nguồn nước sinh hoạt tại nhiều xã của huyện Quan Hóa và huyện Mường Lát.
Đồng thời cấp thuốc thiết yếu để phòng chống dịch bệnh và vệ sinh môi trường.
Đến nay, tất cả các địa phương bị ảnh hưởng bởi mưa lũ trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa đều thực hiện phương châm 4 tại chỗ, nước rút đến đâu làm vệ sinh đến đó.
Trên 90% các vùng bị ngập lụt đã được xử lý môi trường.
Trung tâm Y tế dự phòng tỉnh Thanh Hóa đã cấp vật tư phòng chống dịch bệnh, phòng chống lụt bão năm 2018 cho các địa phương.
Đồng thời cử cán bộ hướng dẫn, hỗ trợ các đơn vị y tế triển khai các biện pháp vệ sinh môi trường ngay sau khi nước rút.
Trong tháng 8 vừa qua.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 4 đã gây ra tình trạng ngập lụt trên một số xã thuộc địa bàn các huyện Con Cuông, Tương Dương, Kỳ Sơn của tỉnh Nghệ An.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh đã tổ chức lực lượng cán bộ chiến sĩ các đơn vị khu vực đồng bằng hành quân lên giúp đỡ nhân dân các huyện miền núi.
Khắc phục hậu quả lũ lụt, góp phần xây dựng mối quan hệ đoàn kết gắn bó quân dân nơi miền Tây xứ Nghệ.

Vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự sáng của truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.